Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án hai nguyên chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Trần Văn Minh, Văn Hữu Chiến và bị cáo Phan Văn Anh Vũ, còn gọi là Vũ Nhôm.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Bắc Nam 79 cùng đồng phạm thâu tóm nhà đất.
Đất công sản tại Đà Nẵng vào ngày 4 tháng 5 tới.
Dự kiến phiên tòa xét xử phúc thẩm sẽ diễn ra trong khoảng thời gian từ 6 đến 8 ngày.
Phiên tòa xét xử phúc thẩm do thẩm phán Ngô Anh Dũng, chánh tòa chuyên trách Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại Hà Nội làm chủ tọa. Được biết, tính đến thời điểm hiện nay đã có 21 luật sư tham gia bào chữa.
Cho các bị cáo cùng các bên có quyền lợi nghĩa vụ liên quan tại phiên tòa.
Trong vụ án này, các bị cáo bị kết án về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Trước đó, trong các ngày từ mùng 2 đến 13 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.